các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng 20 giờ ngày 12 tháng 11, sau khi nhậu xong, Sóc Văn Thuận cùng với Trần Thanh Vũ, Trần Văn Hận rủ nhau đến tiệm xăm của Trần Văn Lộc An để xăm.
Đến nơi, thấy An cùng với Lê Hoài Phong và một số người bạn đang ngồi nhậu thì ba người bỏ đi nhậu tiếp.
Khoảng mười phút sau, Phong điều khiển xe mô tô đến chỗ Thuận nhậu thì xảy ra cự cãi dẫn đến đánh nhau.
Nổi máu côn đồ, Phong chạy qua quán ăn đối diện lấy một con dao Thái Lan chạy đến đâm trúng vùng ngực trái của Thuận, khiến Thuận ngã gục xuống đường và tử vong sau đó.
Ngay sau khi gây án, Phong đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến chiều ngày hôm sau, 13 tháng 11, Phong đến công an huyện Tịnh Biên đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Chuyên cưỡng đoạt tài sản của thương lái, ba đối tượng gồm Lê Đình Luân, chú xã Xuân Sinh, Nguyễn Văn Bình, chú thị trấn Lam Sơn, huyện Thọ Xuân và Đàm Thị Quý, chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đã bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận thông qua mạng xã hội, ba đối tượng nói trên đã câu kết với nhau thành lập ổ nhóm chuyên đi uy hiếp, đe dọa các chủ xe tải và các thương lái của huyện Thọ Xuân đến thu mua lá chuối khô và lá gai tại Lào Cai.
Tại đây, Đàm Thị Quý đến gặp gỡ các chủ xe, lái xe và các thương lái, ghi biển số xe rồi chuyển cho Luân và Bình về Thanh Hóa chặn xe lấy tiền của các chủ hàng với giá chênh lệch là 1 triệu đồng một tấn.
Nếu ai không chấp hành, bọn chúng cho người chặn xe, đuổi đánh và xì hơi bánh xe.
Với thủ đoạn này, từ đầu tháng 10 năm 2020 cho đến khi bị bắt, các nhóm đối tượng nói trên đã gây ra hàng chục vụ cưỡng đoạt tài sản của các chủ xe, thương lái thu mua, vận chuyển nguyên liệu vào khu vực làng nghề sản xuất bánh gai của huyện Thọ Xuân.
Hiện công an huyện Thọ Xuân đang tiến hành điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản.
Đặc biệt là cướp giật vé số gây tâm lý hoang mang, lo lắng trong nhân dân.
Mục tiêu mà các đối tượng nhắm đến thường là những người lớn tuổi, người tàn tật, không có khả năng kháng cự để thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, người dân cần cảnh giác, chủ động đề phòng, bảo vệ tài sản của mình, nhanh chóng báo tin cho cơ quan công an xử lý kịp thời hành vi của đối tượng phạm tội.
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long đã xảy ra 26 vụ cướp giật tài sản.
Trong đó có nhiều vụ là cướp giật vé số.
Làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Mới đây nhất, Công an thị xã Bình Minh vừa bắt giữ hai đối tượng là Lê Văn Dũng và Lương Lê Tuấn Huy.
Cùng ngụ quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng hơn 6 giờ ngày 26 tháng 10, trên cầu vượt quốc lộ 54, đoạn thuộc phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh.
Hai đối tượng trên phát hiện ông Bùi Hữu Ơn đang đi bộ bán vé số nên tiếp cận.
Lợi dụng lúc ông Ơn mất cảnh giác, Dũng giật lấy cọc vé số 125 tờ rồi lên xe của Huy tẩu thoát.
Sau đó, hai đối tượng mang bán cho những người bán vé số dạo tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ được 1 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Khi mà tôi đưa cặp cặp vé số cho hai người này xem thì họ khen số đẹp.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, lực lượng công an chính quy vừa được bố trí về các xã đã đóng vai trò nòng cốt, đi đầu trong thực hiện nhiệm vụ ứng phó, phòng chống thiên tai tại cơ sở, là điểm tựa cho nhân dân trong việc khắc phục, giúp người dân ổn định cuộc sống.
Ghi nhận sau đây được thực hiện tại Quảng Ngãi.
Những ngày qua, lực lượng công an xã Hành Dũng, huyện Nghĩa Hành luôn có mặt tại các trường học bị thiệt hại nặng nề do bão để tham gia khắc phục, dọn vệ sinh, sớm đưa học sinh trở lại lớp sau bão.